Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với các đồng chí Nguyễn Quang Sáng, Cao Xuân Đăng.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng do đã vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của pháp luật trong vụ án hình sự xảy ra tại Quân chủng Hải quân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Sư đoàn trưởng Sư đoàn 363 Nguyễn Văn Khuây và nguyên chủ nhiệm hậu cần Sư đoàn 363 Vũ Duy An do đã vi phạm rất nghiêm trọng các quy định của pháp luật về quản lý đất đai tại Sư đoàn 363, Quân chủng Phòng không, Không quân.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.

chín cũng tại kỳ họp này ủy ban kiểm tra trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác
mười cũng tại kỳ họp này ủy ban kiểm tra trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác

mười năm cũng tại kỳ họp này ủy ban kiểm tra trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác
mười sáu cũng tại kỳ họp này ủy ban kiểm tra trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác

Phố về tổ chức hoạt động vận tải, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý cho 69 tuyến xe buýt có trợ giá hoạt động trở lại kể từ ngày 4 tháng 5 tới đây. 69 tuyến xe buýt có trợ giá hoạt động trở lại với công suất tối đa 50% số chuyến theo biểu đồ ngày thường. 27 tuyến xe buýt trợ giá còn lại tiếp tục ngưng do ít khách, phần lớn là các.

50% theo biểu đồ đối với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ.
Về vận tải hành khách đường thủy, bến phà Cát Lái và Bình Khánh vẫn hoạt động bình thường.
Riêng bến phà Cát Lái hạn chế xe ô tô có tổng tải trọng trên 8 tấn do đang khắc phục sự cố.
Thay vì tổ chức thi sát hạch lái xe cơ giới đường bộ với 600 câu hỏi từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã lùi thời gian đến ngày 1 tháng 8 năm 2020 mới áp dụng do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Để tăng cường chất lượng đào tạo sát hạch lái xe, trong đó có cập nhật nhiều nội dung mới.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã điều chỉnh, sửa đổi, bổ sung, biên soạn và ban hành bộ 600 câu hỏi.
Dùng cho sát hạch lái xe cơ giới đường bộ, bao gồm 166 câu về khái niệm và quy tắc giao thông đường bộ.
Câu về nghiệp vụ vận tải, 21 câu về văn hóa giao thông và đạo đức người lái xe.
Câu về kỹ thuật lái xe, 35 câu về cấu tạo và sửa chữa, 182 câu về hệ thống biển báo hiệu đường bộ.
Bốn câu về dạy các thế sa hình và kỹ năng xử lý tình huống giao thông.
Câu hỏi về tình huống mất an toàn giao thông nghiêm trọng.
Bộ 600 câu hỏi này đã loại bỏ một số câu hỏi dễ học vẹt, học tủ.
Một số câu hỏi không liên quan trực tiếp đến người học lái xe.
Điểm mới của bộ câu hỏi thi giấy phép lái xe lần này là bổ sung một chương riêng.
Đây là những câu hỏi điểm liệt.
Những câu hỏi này sẽ thể hiện ở chương 8, bao gồm 60 câu về tình huống mất an toàn giao thông nghiêm trọng.
Nếu đề thi có 30 câu, học viên làm đúng 29 câu nhưng sai một câu thuộc các điểm liệt sẽ bị trượt phần thi lý thuyết.
Vào chiều nay ngày 3 tháng 5, một thanh niên có biểu hiện ngáo đá đã cầm dao gạch la hét giữa đường.
Sau đó xông vào một tiệm tạp hóa, mở van ga rồi cố thủ bên trong.
Vụ việc xảy ra tại phường Tân Đông Hiệp, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương khiến người dân một phen náo loạn.
Khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, nam thanh niên có biểu hiện nghi ngáo đá, cầm dao và gạch đứng la hét giữa đường.
Tại phường Tân Đông Hiệp, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau đó đối tượng này bất ngờ chạy vào tiệm tạp hóa bên đường.
Lúc này có hai mẹ con đang ở bên trong kịp thời tháo chạy ra ngoài.
Riêng thanh niên đã mở van xả hết ga bên trong bình và kéo cửa cố thủ bên trong.
Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương đã có mặt phá cửa giải cứu.
Đưa được đối tượng ra ngoài trong tình trạng không tỉnh táo.
Hiện công an đang tạm giữ đối tượng để lấy lời khai. Vào chiều tối nay ngày 3 tháng 5 là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5, người dân, đặc biệt là học sinh, sinh viên quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh để học tập và làm việc. Theo ghi nhận tại các cửa
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Trong tối và đêm nay thì cái lượng khách sẽ tăng đột biến.
Do là ngày mai người dân sẽ trở lại học tập và làm việc bình thường.
Trên quốc lộ 1 và các tuyến đường cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh.
Do tâm lý sợ dịch bệnh nên người dân di chuyển về quê nghỉ lễ chủ yếu bằng xe hai bánh.
Do đó chiều tối, làn xe máy đông hơn mọi ngày.
Trái ngược với đó là làn xe ô tô vắng vẻ.
Tình hình giao thông bữa nay thì nó cũng xe cũng hơi đông nhưng mà không có kẹt.
Vẫn lưu thông được, hơi chậm chút xíu thôi.
Vẫn lưu thông được, không có kẹt, nó nào ngay không có kẹt xe máy.
Các cửa ngõ trong thành phố thì tương đối ổn định, tuyến đường nào cũng thông thoáng hết á.
Tại vì sau một tháng nghỉ dịch đó, người dân người ta cũng ít đi lại.
Xong rồi với còn hạn chế.
Bởi vậy đi ra đường thì còn thông thoáng lắm, chưa có kẹt.
Nếu mà kẹt xe là chắc khoảng ngày mai.
Như mỗi năm thì.
Hôm nay đó là đã kẹt rồi.
Các cửa ngõ là kẹt hết và trong tuyến đường thành phố thì cũng kẹt hết luôn.
Tại bến xe miền Tây, lượng khách được đánh giá giảm khoảng 50% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, để chủ động các tình huống phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Thì các bến xe cũng đã phối hợp với doanh nghiệp vận tải chuẩn bị sẵn các đầu xe.
Thì theo cập nhật tình hình đó thì hành khách cũng đang đổ về thành phố.
Thì đến thời điểm này thì cũng chưa có.
Ùn tắc gì trên đường.
Hết, nói chung là hành khách cũng đang lên với mức độ là cũng vừa phải.
Thì theo tình hình thì có dự báo thì có thể là tối nay sẽ đông.
Thì về chủ trương của bến thì bến xe thì cũng.
Cán bộ công nhân viên mình sẽ tập trung tối đa lực lượng.
Cũng như là tạo đủ mọi điều kiện để mà xe quay về các tỉnh để đưa hành khách về thành phố.
Bên cạnh nhắc nhở người dân và các nhà xe tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hạn chế lượng hành khách trên mỗi phương tiện, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã huy động 100% quân số.
Để chốt chặn điều tiết phân luồng giao thông tại các cửa ngõ trọng điểm để đề phòng ủng tắc và tai nạn.
Để người dân có một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn và an toàn.
Thưa quý vị, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh tuyên bố sẽ quyết liệt hơn trong các biện pháp phòng dịch Covid-19 trong giai đoạn mới.
Bên cạnh đó, thành phố đã ra chỉ thị giám sát Covid-19 đối với toàn bộ tổ bay của các chuyến bay quốc tế có lưu trú tại tp hcm.
266 người đã được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó có 235 kết quả âm tính và đang đợi kết quả còn lại.
Chỉ còn 2 ngày nữa, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kết thúc 28 ngày không có ca nhiễm mới và có thể công bố hết dịch theo quy định.
Tính tới thời điểm hiện tại, tp Hcm còn 398 trường hợp nghi nhiễm đều có xét nghiệm âm tính. Số người đang cách ly tại các khu cách ly tập trung là 98 người.
Tuy nhiên, do có đến 6 trường hợp tái dương tính với Covid-19 nên cơ quan chức năng vẫn khẩn trương tăng cường các biện pháp giám sát chặt đối tượng nguy cơ. Lần này thì chúng tôi cũng làm một cái giải.

thì thành phố sẽ làm xét nghiệm bốn lập ở ngày thứ nhất ngày thứ năm ngày thứ mười và ngày thứ mười năm

những bệnh trực tiếp tạo dần thành thói quen trong cộng đồng đặc biệt là đối tượng học sinh
những bệnh trực tiếp tạo dần thành thói quen trong cộng đồng đặc biệt là đối tượng học sinh